Bún là loại thực phẩm được dùng phổ biến trong các bữa ăn hàng ngày của người Việt.
Tuy nhiên, trên thị trường hiện nay thì những cơ sở sản xuất bún phần lớn còn được làm thủ công bằng tay là chính.
Công nghệ thô sơ, một số nơi chưa bảo đảm được vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cơ sở sản xuất bún nằm trên địa bàn huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Với truyền thống làm bún hàng chục năm, được truyền từ đời này sang đời khác.
Nên cơ sở này vẫn giữ nguyên những phương thức sản xuất thủ công từ thời cha ông để lại.
Từ dụng cụ sơ chế, tay trần chế biến đến cách thức bảo quản đều theo những công thức cũ được truyền nghề.
Bà con không ý thức được những điều này đã vi phạm với những quy định mới về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng tùy theo chợ, dù chợ đắt thì mần đắt, còn mà chợ ế mần ế lại chứ đâu có mần nhiều được.
Trên thị trường, phần lớn bún vẫn được chế biến và buôn bán, kinh doanh bởi những cơ sở nhỏ lẻ.
Người dân vẫn sản xuất thủ công bằng tay là chính. Điều này phổ biến ở khắp các tỉnh thành, khắp các địa phương.
Không có cái chất bảo quản cho vào bún mà 100% là đều làm tín nhiệm hết.
Khách hàng người ta không kêu, không phàn nàn gì hết, không có bị hỏng hay là bị chua hay bị làm sao đấy.
Tức là mình tin tưởng vào chất lượng họ, mình lấy mấy chục năm nay rồi thì mình cứ thế bán, mình là cứ lấy một hàng ấy thôi.
Từ cái dụng cụ pha chế đến cái nguồn nguyên liệu là đều người ta theo cái tập quán từ xưa nay là.
Ví dụ như là người ta dùng một số cái xô chậu bằng nhựa, cái loại nhựa phế liệu.
Người ta sản xuất tái chế. Thứ hai là cái nguồn nước không đảm bảo.
Cái thứ ba nữa là cái quy trình sản xuất không đảm bảo.
Cái thứ tư nữa là cái khu sản xuất sơ chế.
Và khi mà đóng gói thì nó không được đảm bảo một cách an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho nên là cái việc xâm nhập của vi khuẩn vào những cái sản phẩm ăn liền thì nó không đảm bảo dẫn đến ngộ độc thực phẩm.
Các loại bún được đóng gói chân không, sản xuất bằng máy móc hiện đại, bán ra thị trường thường có giá đắt hơn.
Nên người kinh doanh hàng ăn thường không mấy mặn mà, bởi họ cần cân đối để mang về lợi nhuận cao hơn cho mình.
Còn với thực khách, khi bước vào quán ăn, họ chỉ quan tâm đến hương vị món ăn là chính.
Ít khi nào người ta để ý xem sợi bún mình dùng có sạch hay không.
Người bán thì mấy ai tự nhận mình mua bún bẩn.
Đã sản xuất kinh doanh thì cần phải đổi mới.
Công nghệ truyền thống khi đã cũ, không còn phù hợp với thời đại thì cũng nên được thay thế.
Một nguyên tắc mà bất kỳ người làm kinh tế nào cũng phải hiểu để giữ được chỗ đứng trên thị trường.